Hiện nay giá cá bớp thương phẩm giảm mạnh khiến các hộ nuôi cá ở đảo Hòn Chuối.
Huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau điêu đứng, nhiều bể cá nuôi đến thời hạn cho thu hoạch.
Nhưng không có thương lái đến mua, người nuôi cá phải cho ăn cầm chừng để chở giá cá lên.
Những năm gần đây, mô hình nuôi cá bớp lồng bè tại đảo Hòn Chuối.
Thuộc huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau đã mang lại hiệu quả kinh tế cao, hiện có khoảng hơn 50 hộ nuôi.
Với trên 200 lồng bè cá bớp và tổng sản lượng mỗi năm đạt hàng trăm tấn cá thương phẩm.
Trước Tết Nguyên đán, giá cá bớp thương phẩm có lúc lên đến 150 đồng một kg.
Nhưng hiện tại giá xuống chỉ còn 100 đến 110 đồng một kg.
Thậm chí một số thương lái từ chối thu mua cá thương phẩm của các hộ nuôi tại đây.
Các hộ nuôi cá cho biết, để đầu tư bè nuôi cá bớp quy mô từ 200 đến 250 con.
Cần khoảng 80 triệu đồng, đó là chưa kể chi phí thức ăn cho suốt 8 tháng nuôi.
Mặt khác, do giá thức ăn cho cá tăng, con giống hiện nay cũng trở nên khan hiếm.
Nên hầu hết hộ nuôi nào cũng lỗ từ 20 đến 200 triệu đồng tùy quy mô.
Năm nay cái nghề nuôi cáo nhân dân Hòn Chuối năm nay nó mất giá.
Giá này bây giờ còn có 105.
Ngàn à, năm nay nuôi không có lời.
Mất 40 ngàn một kg.
Mà cá mòi hiện giờ lên đó chứ.
Em thấy cái cuộc sống nhân dân ở đây cũng rất khổ.
Năm nay nuôi cá thì không có lời nhiều lắm.
Đủ vốn là may đó.
Thì bây giờ cần nhất là cái đồng vốn của mà nhà nước hỗ trợ nuôi trồng thủy sản đó.
Là có dự án của 210 của tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Có thể cho dân để hỗ trợ dân thêm một mức độ nào để người ta sống.
Để nghề nuôi cá bớp phát triển bền vững.
Rất cần nhà nước tiếp sức để có thêm nguồn vốn và tìm nguồn xuất khẩu ổn định cho bà con ngư dân.
Một khi cuộc sống của ngư dân được ổn định, họ mới có thể vươn lên thoát nghèo và bám đảo quê hương.